Đặt ra yêu cầu rất cao đối với công tác bảo đảm an ninh an toàn. Thành phố được vinh dự chủ trì tổ chức lễ khai mạc, bế mạc và tổ chức 18 trên 40 môn thi đấu và các công tác phục vụ đảm bảo an ninh trật tự trong suốt quá trình diễn ra các hoạt động của đại hội. Do vậy, trọng trách của thành phố Hà Nội là rất lớn, trong đó có vai trò quan trọng của Công an thành phố. Hôm nay, Công an thành phố tổ chức lễ ra quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ đại hội. Tôi đánh giá đây là một sự kiện vô cùng ý nghĩa, vừa góp phần động viên tinh thần chiến đấu của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an thủ đô, vừa là dịp để chúng ta kiểm tra lại một lần cuối công tác chuẩn bị bảo đảm an ninh trật tự trước khi đại hội chính thức diễn ra.
Ghi nhận đánh giá cao nỗ lực của Công an thành phố Hà Nội trong công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh trật tự cho SEA Games 31 thời gian qua, Thượng tướng Lương Tam Quang nhấn mạnh, SEA Games 31 diễn ra trùng thời điểm tổ chức Hội nghị Trung ương 5, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Lực lượng công an thủ đô cần dành toàn tâm toàn lực bảo vệ các sự kiện tuyệt đối an ninh an toàn, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất.
Công an thành phố Hà Nội phải rà soát, tham mưu với Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giải quyết các tranh chấp khiếu kiện, các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, không để trở thành điểm nóng về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tiếp tục thực hiện có hiệu quả cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ, hiệp đồng giữa các lực lượng nhịp nhàng để xử lý hiệu quả các tình huống về an ninh trật tự có thể nảy sinh.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an thành phố cần đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông trong mọi tình huống của thành phố cũng như đại hội.
Cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân, giữ đúng lễ tiết, tác phong, tạo dựng.
Hình ảnh đẹp về lực lượng công an thủ đô với quan khách, vận động viên quốc tế.
Sau buổi lễ, Công an thành phố Hà Nội đã diễu hành hưởng ứng lễ giao quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Cũng trong ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến làm việc về công tác tổ chức cán bộ tại Công an tỉnh Lâm Đồng. Tại buổi làm việc, Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh đã báo cáo với Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công.
Tác, một số tình hình trọng tâm về công tác cán bộ công an trong thời gian qua, đặc biệt là việc tiếp tục giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, tạo điều kiện thuận lợi phát triển kinh.
Tế ở địa phương. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận những kết quả mà Công an Lâm Đồng đã đạt được trong công tác cán bộ và chỉ đạo Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục triển khai.
Thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm công tác công an. Trong đó, đặc biệt chú trọng đến công tác cán bộ và đảm bảo công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian tới sẽ có nhiều thay đổi về công tác nhân sự, nên Thứ trưởng yêu cầu Công an Lâm Đồng cần tăng cường công tác đoàn kết nội bộ.
Thống nhất để đảm bảo tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ công bố các quyết định về công tác cán bộ.
Tiếp tục kiện toàn đội ngũ lãnh đạo chỉ huy trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao quyết định bổ nhiệm 3 phó tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Trao quyết định bổ nhiệm hai phó giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân và trao quyết định bổ nhiệm hai phó giám đốc, phó tổng biên tập Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Tại buổi lễ, Trung tướng Mai Văn Hà chúc mừng các đồng chí đã được bổ nhiệm giữ chức vụ mới tại Truyền hình Công an Nhân dân, Báo Công an Nhân dân và Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Điều này thể hiện sự nỗ lực cố gắng của tất cả các đồng chí, đồng thời khẳng định sự tin tưởng của lãnh đạo Bộ Công an, sự tín nhiệm của cấp ủy, cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đối với quá trình công tác của từng đồng chí.
Mong muốn các đồng chí trên cương vị mới luôn tăng cường đoàn kết, không ngừng nỗ lực phấn đấu, cố gắng, tiếp tục cùng với lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Truyền hình Công an Nhân dân, Báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân, lãnh đạo chỉ đạo cán bộ chiến sĩ, công nhân viên xây dựng đơn vị vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, đáp ứng yêu cầu công tác thông tin tuyên truyền của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và của công chúng độc giả. Thưa quý vị, sau 10 ngày tranh tài sôi nổi tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế, vào chiều ngày hôm

hội thao lần này đã phản ánh phong trào cầu lông và cổ tướng phát triển rộng khắc trong toàn lực lượng
Trọng. Chủ tịch Hồ Chí Minh thường xuyên căn dặn, biết giữ bí mật tức là ta đã nắm chắc một phần thắng lợi trong tay ta. Quán.